Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết đơn vị mới tiếp nhận một ca bệnh nguy kịch đến tính mạng sau khi sử dụng sản phẩm cà phê giảm cân.
Đây không phải là lần đầu tiên ca bệnh liên quan đến sản phẩm giảm cân được bệnh viện tiếp nhận.
Điều này cho thấy việc sử dụng các sản phẩm để làm đẹp không bảo đảm tiêu chuẩn an toàn vẫn luôn tiềm ẩn những nguy cơ và tác hại khó lường về sức khỏe.
Phản ánh sau đây của phóng viên thời sự.
Vì muốn giảm cân cấp tốc, người phụ nữ này đã dùng cà phê giảm cân mua từ đồng nghiệp để dùng.
Thế nhưng chưa kịp mừng vì giảm được cân, chị đã phải nhập viện vì không thể hô hấp.
Sau khi được cấp cứu tại cơ sở y tế địa phương, chị được chuyển đến bệnh viện Bạch Mai trong tình trạng khó thở, nôn, khát nước và co giật.
Công ty là bạn đã uống rồi và bạn giảm được 4 cân. Thì nghe thấy bạn ấy chia sẻ như vậy, thế là mình cũng muốn như vậy. Ba gói đầu tôi uống thì tôi thấy là cơ thể bình thường, nó muốn vận động để cho toát mồ hôi ra.
Thế đến cái gói thứ tư hôm đấy tầm 10 giờ sáng thì tôi lúc đấy chắc là tôi đói, tôi uống uống vào xong là tôi bị say luôn.
Và đến chiều thì là tôi không thở được.
Bà xã là bất tỉnh, không biết gì luôn, hôn mê rất sâu.
Và tỉnh dậy cái bộ phận cái trí não của mình vẫn bị mất trí, không nhớ được, mất trí lâm sàng tạm thời thôi.
Sau thời gian bắt đầu mới hồi tỉnh lại.
Và hiện tại bây giờ cái não cũng bị tổn thương não rất là nặng.
Hiện tại đang đợi kết quả của bác sĩ.
Không tìm hiểu kỹ thành phần cũng như xem xét cơ địa có phù hợp hay không.
Nhiều chị em phụ nữ theo kinh nghiệm truyền tay nhau nên đã bất chấp dùng những sản phẩm giảm cân như thế này.
Tôi chỉ tin tưởng vào đồng nghiệp thôi, bạn đấy bạn đã uống và bạn đã giảm được 4 cân.
Thì Kim nghĩ là nó đơn giản, nó chỉ giống như cà phê sữa, nó không đến nỗi mà nghiêm trọng như vậy.
Tôi mua gói này là 550.000 một hộp 30 gói. Tôi mới sử dụng được 4 gói thôi.
Đến gói thứ tư là tôi bị như thế.
Bác sĩ bảo là trong này nó có thành phần rất là nguy hiểm, mình không tìm hiểu kỹ mà mình lại đi mình uống.
Trong cái loại cà phê giảm cân này thì chúng tôi có xét nghiệm, có gửi đi xét nghiệm thì xác nhận.
Mà đã được dùng để giảm cân. Tuy nhiên thì đã bị ngừng sử dụng theo cái khuyến cáo của FDA là cơ quan an toàn thực phẩm của Mỹ, rồi cơ quan về dược phẩm của châu Âu.
Bởi vì những tác hại của nó có thể nguy cơ tăng nguy cơ với tim mạch, đặc biệt là có thể gây đột quỵ, rồi khi nhồi máu cơ tim và rất nhiều cái biến cố khác.
Như vậy đây là một cái thuốc rất không an toàn.
Thực sự không an toàn và nguy hại và đã ngừng sử dụng.
Và nay đã được trộn vào trong các cái sản phẩm để giảm cân.
Trước đây là trung tâm chống độc đã cũng phát hiện những trường hợp khác, thực phẩm chức năng cũng có các thành phần tương tự như vậy.
Làm đẹp là nhu cầu chính đáng của tất cả các chị em.
Tuy nhiên, làm đẹp sao cho đúng cách và sử dụng những sản phẩm hiệu quả thì chị em cần phải lựa chọn kỹ càng, tránh tiền mất tật mang, thậm chí ảnh hưởng đến tính mạng bản thân.

hẹn gặp lại